Tàu Cảnh sát biển Việt Nam 4038 đã cứu hộ thành công một tàu cá Bình Định cùng 7 ngư dân sau 2 ngày tàu gặp nạn trên biển.
Trước đó ngày 12 tháng 10, tàu cá BD 95861 TS công suất 410 CV do ông Trần Thanh Nhật, xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Làm thuyền trưởng đã bị hỏng máy, có nguy cơ bị chìm do nước tràn vào phía sau qua đường trục chân vịt.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn và Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều tàu Cảnh sát biển 4038 đi cứu nạn.
Đến 15 h 45 phút ngày 13 tháng 10, tàu cảnh sát biển 4038 đã tiếp cận được với tàu bị nạn và lai dắt về bờ.
Sau khi cập cảng Mũi Tấn, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã tiến hành làm thủ tục bàn giao.
Tiếp nhận và đưa phương tiện khắc phục sửa chữa. Hiện sức khỏe của 7 thuyền viên trên tàu đều ổn định.